Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt đối tượng Lương Hoàng Khanh, trú phường 5 quận Tân Bình về tội danh chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 22 h 30 phút ngày 12 tháng 8, Khanh cùng một người tên Hưng, sinh năm 1983, đi đến tiệm hớt tóc Thùy Dương trên đường Bùi Thị Xuân, phường 5, quận Tân Bình để đòi nợ.
Do không gặp được người nên Hưng dùng ghế nhựa phá vỡ cửa kính gây gổ với người dân xung quanh.
Nhận được tin báo, công an phường 5 đã cử đồng chí Đặng Thanh Bình, Nguyễn Hoàng Thiện và một bảo vệ dân phố xuống hiện trường.
Mặc dù được đồng chí Bình và Hưng can ngăn, nhưng đối tượng Khanh vẫn hung hăng lao vào tấn công, khiến đồng chí Bình bị thương.